Sau thịt heo và tới đây là rau củ quả, thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tiến tới ứng dụng công nghệ thông tin.
Để có thể truy xuất nguồn gốc nhiều loại vật tư nông nghiệp như phân bón, thuốc bảo vệ thực vật.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, trong năm 2016, tình trạng vi phạm trong sản xuất.
Kinh doanh phân bón, thuốc bảo vệ thực vật, thuốc thú y và thức ăn chăn nuôi trên địa bàn thành phố.
Diễn biến khá phức tạp.
Tại huyện Bình Chánh vẫn còn tình trạng sản xuất phân bón trái phép, không tuân thủ quy định.
Hệ thống nhà xưởng sập sệ, không có kho bãi và gây ô nhiễm môi trường.
Bên cạnh nỗ lực của chính quyền trong việc tháo gỡ vướng mắc, tăng cường quản lý, kiểm tra và xử phạt.
Thì cần phải có cơ chế để mọi người cùng tham gia vào việc kiểm soát để ngăn ngừa các vi phạm này.
Do đó, thành phố sẽ tạo điều kiện khuyến khích các cơ sở doanh nghiệp sản xuất.
Các sản phẩm chất lượng và tiến tới ứng dụng công nghệ thông tin để có thể truy xuất được nguồn gốc.
Các loại vật tư nông nghiệp này để ngăn chặn tình trạng sản xuất và kinh doanh phân bón giả kém chất lượng.